Sau buổi tập trung nghe quy chế thi, hơn 210 thí sinh ở điểm thi Trung học phổ thông Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế rất bất ngờ khi thấy các bậc phụ huynh và người dân trong vùng tay cầm cốc chè đậu đỏ mời từng thí sinh.
Cốc chè lúc này không còn đơn thuần là chè nữa, mà nó còn mang theo tình cảm, gửi gắm mong con em mình trong huyện sẽ gặp được nhiều may mắn trong kỳ thi.
Để có nồi chè này, các chị phải bắt đầu nấu từ ngày hôm trước. Qua nhiều công đoạn, nồi chè đậu đỏ đã lên màu may mắn trông rất hấp dẫn như thế này.
Tại đây, các chị cùng một số phụ huynh múc chè ra cốc đưa đến mời các thí sinh vốn là con em trong thị trấn.
Theo cái quan niệm của cha ông ta ngày xưa, trước mỗi kỳ thi thì thường nấu chè đậu đỏ để mong muốn kỳ vọng cho con có một cái kỳ thi thật tốt. Thì dựa trên cái tinh thần đó của cha ông thì các mẹ ở trong hội phụ huynh của nhà trường cũng đã hỗ trợ để có được cái nồi chè chiều hôm nay.
Để cho các em có được cái tâm lý và bình tĩnh để tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của năm 2019 thật tốt.
Hôm nay là nhận được những ly chè của các người mẹ là chúng con thực sự rất là cảm động, rất vui.
Và đó không chỉ là những cái ly chè bình thường mà đó là những cái kỳ vọng và những cái niềm tin của ba mẹ đặt vào chúng con.
Chúng con xin hứa là.
Con lần đầu là cảm ơn ba mẹ đã dành cho chúng con những cái kỳ vọng đó.
Và chúng con xin hứa sẽ hoàn thành tốt cái kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 một cách tốt nhất.
Đây là năm đầu tiên nồi chè của mẹ xuất hiện từ buổi đầu của kỳ thi.
Điều đặc biệt là nồi chè không chỉ nhận được sự hỗ trợ của phụ huynh học sinh mà còn của người dân thị trấn.
Họ mong muốn các con bình tĩnh, tự tin, nỗ lực hết sức mình và may mắn đạt được thành tích cao nhất trong kỳ thi.